Hà Nội cần giải tán các quán cà phê trên đường sắt, xử lý nghiêm các vi phạm về an toàn giao thông đường sắt trên địa bàn.
Đây là kiến nghị của Bộ Giao thông Vận tải vừa gửi thành phố Hà Nội.
Theo Bộ Giao thông Vận tải, tình hình vi phạm trật tự an toàn giao thông đường sắt trên địa bàn thành phố Hà Nội diễn biến phức tạp.
Trong đó có nguyên nhân do người dân và du khách tụ tập đông người để chụp ảnh, đứng, ngồi uống cà phê trong lòng đường sắt.
Các hộ dân kinh doanh trong khu vực tiếp giáp dọc đường sắt có hành vi họp chợ, kê bàn ghế buôn bán phục vụ du khách trong lòng đường sắt.
Các vi phạm này gây nguy cơ cao xảy ra tai nạn giao thông đường sắt.
Thực hiện các biện pháp để ngăn chặn, giải tán các tụ điểm đông người quay phim, chụp ảnh, ngồi uống cà phê trong lòng đường sắt.
Để chấn chỉnh tình trạng này, tăng cường các biện pháp phòng ngừa tai nạn giao thông đường sắt.
Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cần kiên quyết xử lý dứt điểm các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông đường sắt theo quy định của pháp luật.